Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An đã đến tiếp xúc cử tri huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đều rất phấn khởi về kỳ họp Quốc hội lần thứ 7 vừa qua.
Các phiên chất vấn và trả lời chất vấn diễn ra trong không khí dân chủ, sôi nổi, thu hút sự quan tâm của cử tri.
Cử tri huyện Đức Hòa tiếp tục kiến nghị các vấn đề về phát triển kinh tế xã hội địa phương như đường tỉnh 830.
Quốc lộ N2, các khu dân cư công nghiệp, đô thị chậm tiến độ, tăng cường quản lý hơn nữa trong việc cấm uống rượu, bia khi tham gia giao thông.
Tình hình cho vay tín dụng đen hiện vẫn tồn tại, cần được lãnh đạo các cấp xem xét giải quyết nhằm ổn định cuộc sống của người dân.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình ghi nhận những ý kiến đóng góp của cử tri.
Qua đây khẳng định chính phủ sẽ tiếp tục luật hóa các bộ luật, các nghị quyết đã được Quốc hội thông qua bằng những nghị định, chỉ thị cụ thể để pháp luật đi vào thực tiễn đời sống.